hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
chủ viên trung mương đảng thứ trưởng bộ công an
Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Trên cơ sở đánh giá chấm điểm suy tôn danh hiệu thi đua theo đúng quy trình quy định.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã đề xuất Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an.
Xem xét đối với ba đơn vị được đề nghị nhận được cờ thi đua của Chính phủ.
Ba đơn vị được đề nghị nhận cờ thi đua của Bộ Công an.
Ba đơn vị nhận bằng khen của Bộ Công an và một số đơn vị được đề nghị nhận cờ thi đua của một số bộ ngành khác.
Đối với hồ sơ đề nghị xét tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an đã cho ý kiến đối với 18 cá nhân ở các cấp trong Công an nhân dân.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị việc xét các danh hiệu thi đua khen thưởng.
Phải đảm bảo tính chính xác đối với các điều kiện, tiêu chuẩn, quy trình xét tặng phải khách quan, chặt chẽ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương phải thực sự chú trọng.
Xây dựng đẩy mạnh hơn nữa các phong trào thi đua dưới nhiều hình thức, nội dung.
Bảo đảm tính thực chất và có tính lan tỏa, chủ động phát hiện nhiều tấm gương.
Nhân tố điển hình tiên tiến có nhiều thành tích xuất sắc.
Nhất là cán bộ chiến sĩ đang tham gia công tác tại cơ sở.
Tại cuộc họp, một số khó khăn vướng mắc trong công tác thi đua khen thưởng.
Cũng đã được Bộ trưởng Tô Lâm cho ý kiến đảm bảo việc khen thưởng được kịp thời.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ tại trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc thôi giữ chức vụ và kéo dài hạn tuổi phục vụ để tiếp tục công tác.
Tại Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đối với Thiếu tướng Nguyễn Đăng Tiến.
Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Ngọc Cương, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đến nhận công tác và giữ chức vụ.
hiệu trưởng trường đại học kỹ thuật hậu cần công an nhân dân kể từ ngày một chín hai nghìn hai mươi hai
1 tháng 9 năm 2022. Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng Đảng ủy, lãnh đạo Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Chúc mừng Thiếu tướng Nguyễn Đăng Tiến và Đại tá Nguyễn Ngọc Cương đã được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an lựa chọn, tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn đồng chí Nguyễn Ngọc Cương tiếp tục không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Tu dưỡng và rèn luyện bản thân, phát huy trình độ, kinh nghiệm, trải nghiệm đã có.
Để cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Đoàn kết, thống nhất, xây dựng đơn vị trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, quy chế làm việc, quy trình công tác, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được lãnh đạo Bộ Công an giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Đại tá Nguyễn Ngọc Cương trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã lựa chọn, tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Đây là niềm vinh dự tự hào nhưng cũng là trách nhiệm nặng nề, đòi hỏi cá nhân phải không ngừng nỗ lực hoàn thiện bản thân.
Đồng thời hứa sẽ tiếp tục phát huy năng lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác mới.
Đoàn khảo sát số 2 tổ biên tập xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc tại tỉnh Quảng Ninh.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đánh giá vị trí chiến lược quan trọng của Quảng Ninh trong công tác quốc phòng an ninh quốc gia.
Đứng trước những nguy cơ thách thức về an ninh truyền thống, an ninh phi truyền thống.
Đồng chí đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục đánh giá, bổ sung, kiểm điểm kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Trong đó làm rõ những đổi mới không chỉ về quốc phòng an ninh mà làm rõ cả những đổi mới về kinh tế xã hội.
Văn hóa để làm cơ sở vững chắc cho bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục tập trung thực hiện tốt công tác giáo dục, nâng cao ý thức trách nhiệm nhân dân về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Thực hiện tốt công tác xây dựng và bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ, xây dựng hệ thống chính trị các cấp vững mạnh.
Xây dựng phương án, phân công cụ thể để đối phó với các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Trong công tác đối ngoại, phát huy hiệu quả hơn nữa việc củng cố, mở rộng và thắt chặt quan hệ hợp tác với các quốc gia láng giềng.
Đảm bảo xây dựng biên giới ổn định, hòa bình, hữu nghị và hợp tác.
Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 3 Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị ký kết giao ước thực hiện phong trào thi đua Phụ nữ Công an bản lĩnh nhân văn, kỷ cương trách nhiệm.
vì an ninh tổ quốc vì hạnh phúc gia đình giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi sáu
Việc ký kết thực hiện phong trào thi đua trong Hội Phụ nữ cụm thi đua số 3.
Nhằm tạo khí thế thi đua sôi nổi trong các cấp hội phụ nữ công an, khơi dậy tiềm năng, sức sáng tạo, sự tận tâm trách nhiệm.
Ý chí quyết tâm vượt qua thách thức của phụ nữ công an, xây dựng người phụ nữ công an nhân dân có bản lĩnh vững vàng.
Nhân văn, có kỷ cương trách nhiệm, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng cuộc sống hạnh phúc, vun đắp các giá trị gia đình trong giai đoạn mới.
Trước đó, Hội Phụ nữ Cụm thi đua số 3 đã phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang, Công an huyện Sơn Dương.
Tổ chức trao tặng 10 suất quà cho 10 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại trường trung học cơ sở Trung Yên, huyện Sơn Dương.
Tổ chức về nguồn tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào và khu di tích lịch sử Công an Nhân dân.
Sau hơn 4 tháng triển khai cuộc thi Đại sứ văn hóa đọc trong Công an Nhân dân năm 2022.
Bộ Công an tổ chức đã chính thức khép lại với lễ tổng kết và trao giải vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cuộc thi Đại sứ văn hóa đọc trong Công an Nhân dân năm 2022 đã thu hút hơn 10.000 bài dự thi.
Với đa dạng thể loại từ bài viết, clip đến tác phẩm hội họa.
Đặc biệt, cuộc thi có sự tham gia của 100% các học viện, trường trong Công an Nhân dân, 94% công an địa phương.
Ban tổ chức đã trao 8 giải A, 16 giải B, 25 giải C, 19 giải khuyến khích cho các cá nhân và nhóm tác giả, 4 giải tập thể.
Đồng thời lựa chọn 30 bài thi của học viên, sinh viên các trường học viện, nhà trường Công an Nhân dân đã đạt giải.
Gửi tham gia vòng thi Đại sứ văn hóa đọc toàn quốc do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Cuộc thi nhằm thúc đẩy phong trào đọc sách, học tập trong Công an Nhân dân ngày càng phát triển.
Đồng thời góp phần làm lan tỏa, truyền cảm hứng cho các cán bộ chiến sĩ có thêm niềm đam mê đối với sách.
Tăng khả năng sáng tạo trong học tập, rèn luyện.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tập trung quyết liệt giải quyết hồ sơ cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân.
Đặc biệt là cán bộ chiến sĩ luôn tiếp nhận và giải quyết kịp thời những vướng mắc trong quá trình làm thủ tục cấp hộ chiếu cho công dân.
Tạo được sự tin tưởng cho nhân dân khi đến liên hệ công tác.
Tại hai điểm tiếp công dân giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh của Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Quảng Nam.
Tại thành phố Tam Kỳ và thành phố Hội An luôn có đông công dân đến làm hộ chiếu phổ thông.
Với phương châm làm hết việc chứ không hết giờ, còn người dân đến làm thủ tục, còn cán bộ tiếp nhận phục vụ.
Cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh đã thay ca làm xuyên trưa để giải quyết hồ sơ làm thủ tục cấp hộ chiếu cho công dân.
Trong thời gian vừa qua thì cũng đã giải quyết một cái lượng lớn hộ chiếu của bà con.
Thứ nhất là do nhu cầu sau dịch, và thứ hai thì trong cái mùa du lịch trọng điểm thì nhu cầu cấp hộ chiếu của bà con cũng tăng cao.
Chị Huỳnh Thị Châu đến làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Do có đông công dân đến làm thủ tục.
Nên chị đã chọn đăng ký làm hộ chiếu trực tuyến ngay tại máy của phòng quản lý xuất nhập cảnh đặt tại nơi tiếp công dân.
Với sự hướng dẫn nhiệt tình của cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Chị Châu và nhiều người dân đã đăng ký thành công thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến trong thời gian ngắn.
Các chiến sĩ làm hộ chiếu như vậy là tinh thần là phục vụ rất tốt.
Chị lúc đầu thì chị cũng chưa biết, nhưng mà nhờ cán bộ nhân viên ở đây họ hướng dẫn tận tình cho chị.
Chị là làm sao?
Đặc biệt qua thực tế giải quyết thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông.
Đã phát sinh những vướng mắc liên quan đến mẫu hộ chiếu mới.
Cán bộ chiến sĩ luôn ghi nhận, giải quyết kịp thời những vướng mắc liên quan, tạo thuận lợi nhất cho người dân.
Đối với những bà con có yêu cầu in bị chú nơi sinh vào trong hộ chiếu.
Thì phòng quản lý xuất nhập cảnh quán triệt cán bộ chiến sĩ là tiếp nhận.
Hướng dẫn và tiếp nhận một cách nhanh chóng và đề đạt chuyển cái yêu cầu đó ra cục xuất nhập cảnh để.
Trong vòng 5 ngày làm việc là cấp ngay cái nơi bị trú cho bà con vào trong hộ chiếu.
Để phục vụ với nhu cầu đi lại của bà con.
Với tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Mỗi ngày, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Quảng Nam đã giải quyết hơn 100 hồ sơ cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm 90 ngày đêm cấp hộ chiếu cho công dân.
Cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ nỗ lực để phục vụ tốt nhất, tạo sự tin tưởng cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, đặc xá là một trong những chế định pháp lý.
Được quy định tại Điều 88 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Được thể chế hóa bằng luật đặc xá năm 2018 và các văn bản pháp luật có liên quan.
Quá trình xét quyết định đặc xá cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Và những phạm nhân đang được hoãn tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Đều được thực hiện chặt chẽ, công khai, công bằng, chính xác và đảm bảo dân chủ theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt những phạm nhân có quốc.
Tịch nước ngoài cũng được đối xử bình đẳng như các phạm nhân có quốc tịch Việt Nam.
Trong đợt đặc xá lần này nếu đủ điều kiện.
Chimechi Dipen, quốc tịch Nigeria, hiện đang là phạm nhân thụ án tại trại giam Vĩnh Quang.
Do thông thạo tiếng Việt nên Ben đã đọc và tìm hiểu rất kỹ về các quy định, điều kiện đặc xá năm.
Đấy, nó là cũng một phần để cho phạm nhân được ra sớm.
Không giỏi tiếng Việt như Ben, Lee Xiaolong, phạm nhân quốc tịch Trung Quốc.
Và tất cả các phạm nhân người nước ngoài khác đang thụ án tại trại giam Vĩnh Quang.
Đều được cán bộ quản giáo giải thích, hỗ trợ, đối chiếu hồ sơ.
Những trường hợp phạm nhân không biết tiếng Việt, cán bộ sẽ dịch hướng dẫn cách viết đơn đặc xá bằng tiếng Anh. Đợt này có Việt Nam là có đặc xá cái thứ này là em thấy pháp luật.
những trường hợp phạm nhân không biết tiếng việt cán bộ sẽ dịch hướng dẫn cách viết đơn đặc sá bằng tiếng anh
Tôi đã có mở cái lớp học để giáo dục, để tái nhập hòa nhập cộng đồng ấy. Cái đây là cũng rất là một điều rất là tốt. Tôi cũng cảm thấy nếu mà những cái ai được đề nghị đặc xá đợt này thì sau khi về cũng sẽ có cái công việc làm cho nó phù hợp. Trong đợt đặc xá năm nay, trại giam Vĩnh Quang có 81 hồ sơ được đề nghị đặc xá, trong đó có 5 hồ sơ là của các phạm nhân người nước ngoài.
Hồ sơ xét đặc xá của các phạm nhân nước ngoài được hội đồng trại giam xét duyệt chung cùng với hồ sơ của người Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật.
Để đảm bảo cái công tác xét đề nghị đặc xá cho phạm nhân đảm bảo công khai, minh bạch và đúng quy định.
Thế thì là ngoài cái việc mà phạm nhân tự nghiên cứu, tìm hiểu và liên hệ với bản thân mình xem mình có đủ điều kiện hay không, tiêu chuẩn đủ tiêu chuẩn hay không.
Thế thì chúng tôi có một đội ngũ cán bộ từ quản giáo cho đến cán bộ giáo dục hồ sơ, nghiên cứu kỹ từng hồ sơ của từng phạm nhân một.
Thấy những phạm nhân nào đủ điều kiện tiêu chuẩn thì chúng tôi hướng dẫn cho phạm nhân viết đơn xin được đặc xá.
Để hỗ trợ cho các phạm nhân người nước ngoài.
Hiện trại giam đã chuẩn bị sẵn danh sách, sẵn sàng thông báo cho đại sứ quán quốc gia của phạm nhân được đặc xá để kịp đến đón đúng ngày trao quyết định.
Việc xem xét đặc xá cho những trường hợp quốc tịch nước ngoài trên cơ sở công bằng minh bạch.
Một lần nữa giúp cộng đồng quốc tế nhận thức rõ hơn về chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.